Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an đã chủ động tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của huyện.
Triển khai các kế hoạch, phương án tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Phương án phòng chống dịch cụ thể sát với tình hình địa bàn.
Tập trung phối hợp với các ban ngành đoàn thể, đặc biệt là lực lượng y tế.
Trong công tác truy vết, phong tỏa các khu vực xuất hiện F, tuyên truyền, vận động cán bộ và nhân dân.
Tích cực tham gia phòng chống dịch và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Tính từ ngày 13 tháng 8 đến nay, đã phát hiện 352 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Xử phạt hành chính hơn 400 triệu đồng.
Trong công tác phòng chống dịch trong thời gian vừa rồi thì công an thị trấn đã xử lý 40 trường hợp, xử phạt 50 triệu đồng.
Qua đó đã thực hiện thêm các về đảm bảo an ninh trật tự.
Thực hiện công tác quản lý nghiệp vụ đối với các đối tượng trên địa bàn.
Không để các đối tượng lợi dụng cái tình hình.
Trong dịch bệnh để vi phạm pháp luật. Qua đó, công an thị trấn cũng đã thực hiện công tác phối hợp với các lực lượng ban ngành.
Để thực hiện công tác tuyên truyền, qua thực hiện công tác tuyên truyền quản lý được số đối tượng này.
Và đã nâng cao được ý thức trách nhiệm người dân trong công tác phòng chống dịch Covid trên địa bàn.
Lực lượng công an huyện đã xác định và đề ra một số nhiệm vụ trọng tâm.
Có 5 nhiệm vụ.
Thứ nhất là quán triệt thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của trung ương, của tỉnh, của công an tỉnh và huyện.
về công tác phòng chống dịch covid mười chín
Thứ hai là tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định như là ra đường không thực sự cần thiết.
Tụ tập đông người hoặc các cơ sở kinh doanh không được phép hoạt động.
Thứ ba là chủ động thực hiện tốt các biện pháp được ban chỉ đạo của huyện giao.
Thực hiện theo như đảm bảo an ninh trật tự tại các khu điều trị F0.
Khu cách ly tập trung, khu cách ly tại cộng đồng.
Gắn với công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ tư là chủ động triển khai thực hiện nghiêm các mặt công tác chuyên môn.
Nhất là công tác đấu tranh phòng chống các tội phạm.
Thứ năm là quan tâm chăm lo, rồi động viên tinh thần cũng như vật chất.
Đối với lực lượng của công an tham gia các tuyến đầu phòng chống dịch.
Như các chốt chặn công an các xã vùng cao.
Hiện tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Cùng với các lực lượng chức năng.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Phù Yên luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Ngày đêm bám sát địa bàn, ngăn chặn dịch covid mười chín một cách hiệu quả.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Khi lực lượng công an đến giải quyết vụ việc.
Nhóm đối tượng trú tại tỉnh Cà Mau do Nguyễn Hà Tùng cầm đầu.
Đã lao vào đánh một đồng chí công an gây thương tích.
Các bị can vừa bị công an huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai kết luận điều tra, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Ngoài bị can Tùng còn có 6 bị can khác gồm Nguyễn Trường Khang.
Nguyễn Trí Nguyện, Giáp Thanh Phú, Huỳnh Thanh Phát, Kiều Minh Đức và Hồ Xuân Hùng.
Khuya ngày 10 tháng 4, nhóm của Tùng ăn nhậu mừng sinh nhật Hùng rồi đi hát karaoke.
Nhưng Phú, Khang và Phát không đi mà vào khu công nghiệp Hố Nai chơi.
Và xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Hữu Luân nên đã gọi điện cho nhóm của Tùng ra hỗ trợ.
Nhận được tin báo, công an đồn khu công nghiệp Sông Mây Hố Nai cử đại úy Phạm Hồng Quán đến giải quyết vụ việc.
Thì Tùng xông vào la lối chửi bới thách thức, xô đẩy đồng chí Quán.
Sau đó Tùng rủ thêm đồng bọn đến đánh Luân và dùng tay đấm đồng chí Quán gây thương tích rồi bỏ trốn.
Nhưng đã bị bắt sau một ngày gây án.
Tòa án nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa.
Mở phiên hình sự sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Năm sinh năm 1970 và vợ là Huỳnh Thị Nhung sinh năm.
Cùng trú tại thôn Rờ Trai 2, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng.
Theo cáo trạng, do cần tiền để trả nợ, vào ngày 5 tháng 2 năm 2018.
Năm và Nhung vay của chị Quảng Thị Ngọc Loan ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Nhằm mục đích đáo hạn ngân hàng.
Thấy thông tin cá nhân của hai vợ chồng và hợp đồng vay tiền của ngân hàng phù hợp.
Nên chị Loan đồng ý cho vay 1 tỷ đồng.
Ngay sau đó, Năm cùng Nhung lên ngân hàng rút toàn bộ số tiền này.
Sử dụng vào mục đích khác, không thực hiện việc đáo hạn như cam kết.
Qua thời gian nhắc nợ, đốc thúc không được, chị Loan đã viết đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, Năm và Nhung thừa nhận hành vi của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt năm 9 năm tù, Nhung 7 năm tù.
Và buộc phải trả cho nạn nhân số tiền đã chiếm đoạt.
Mới đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 12.
Triệu 500 nghìn đồng đối với đối tượng dùng lời lẽ lăng mạ, xúc phạm uy tín, hình ảnh.
Của lực lượng công an nhân dân.
Sau khi đoạn clip có nội dung thô tục, xúc phạm lực lượng công an xã.
Và lực lượng phòng chống dịch được đăng tải trên trang Facebook cá nhân Minh Đầu Bạc.
Trước sự phẫn nộ của dư luận, cơ quan công an nhanh chóng vào cuộc.
Và xác minh chủ tài khoản.
Trần Văn Minh sinh năm 1997, trú Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Với sai phạm này, công an huyện Hòa Vang đã lập biên bản đối với Trần Văn Minh.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử với số tiền 12,5 triệu đồng.
Tôi có nhiều hành động xúc phạm cán bộ.
Thì trong cái pháp luật của nhà nước đưa ra thì tôi biết là tôi sai.
Tôi sai là về hình toàn pháp luật.
Rồi là tôi xin chịu mọi pháp luật dành cho tôi.
Làm việc ban đầu thì đối tượng tỏ vẻ nhận thức rất là thấp.
Cho những hành vi đối tượng đã làm.
Để đối tượng nhận thức được hành vi của mình là sai.
Thứ hai là căn cứ trên cái quy định của pháp luật.
Thì sẽ tiến hành các biện pháp xử lý và khắc phục hậu quả theo quy định pháp luật.
Trong bối cảnh dịch bệnh, khi cả nước đang gồng mình chống dịch.
Thì những hành vi lăng mạ, xúc phạm lực lượng thi hành công vụ cần được xử lý nghiêm.
Hiện nay, công an thành phố Đà Nẵng triển khai nhiều giải pháp.
Vừa tăng cường đấu tranh xác minh và xử phạt với chủ tài khoản Facebook cá nhân.
Quản trị viên hội nhóm đăng tải nội dung vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Vừa tăng cường xử lý trực tiếp để tạo tính răn đe.
Quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng nhắc nhở rất là nhiều trường hợp.
Tuy nhiên là những cái trường hợp nào mà người dân họ không chấp hành.
Hoặc họ có cái biểu hiện là chống đối lại lực lượng công an.
Thì chúng tôi mới xử lý nghiêm.
Xử lý nặng.
Còn những cái trường hợp nếu người dân họ ý thức được.
Và họ chỉ ra đường là vô tình hoặc là vô ý.
Họ cần để đi mua lương thực, thực phẩm hoặc là giải quyết những công việc cá nhân.
Thì chúng tôi chỉ nhắc nhở.
Về phía công an thành phố thì để góp phần áp chế những cái thông tin này.
Thì anh em chúng tôi là cũng đã triển khai và nắm tình hình rất là kỹ ở trên mạng.
Và từ đó dự đoán được là những cái thông tin đó là nó.

Và đưa ra những thông tin chính thống để áp lại những cái thông tin tiêu cực đó.
Liên quan đến xử phạt các vi phạm về quy định phòng chống dịch.
Lũy kế từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan công an thành phố Đà Nẵng đã xử phạt 5.515 trường hợp.
Với số tiền hơn 6 tỷ đồng, khởi tố 5 vụ án với 6 bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là bài học thích đáng cho những trường hợp cố tình vi phạm.
Khoảng 10 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, tại nhà ông Đỗ Bá Toàn.
Ở xóm 3, xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Xảy ra cháy tại kho chứa đồ dùng gia đình.
Nguy cơ cháy lan sang khu vực xưởng sản xuất và các hộ dân lân cận.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã nhanh chóng điều 40 cán bộ chiến sĩ.
Xe chữa cháy cùng các phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa. Sau 15 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Không gây thiệt hại về người, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản. Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn cần khẩn trương cứu nạn hai thuyền viên tàu cá.
Bị mất tích tại tỉnh Bình Định.
Đây là chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tại cuộc họp ứng phó với cơn bão số 6 diễn ra vào sáng nay.
Cụ thể vào tối qua, một tàu cá chở ba ngư dân trên đường vào cảng Đề Ghi.
Bình Định để tránh bão thì bị tàu hàng Thái An đâm chìm cách bờ 5 km.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã cứu được một ngư dân và huy động 4 tàu cá.
Cùng ba tàu hàng tổ chức tìm kiếm hai ngư dân còn lại.
Hiện bão số 6 đã suy yếu và đi vào đất liền các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Gây mưa to nhiều nơi cho dọc giải miền Trung.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến mưa lũ sau bão, thông báo kịp thời đến người dân.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh, đồng thời rà soát các khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng thấp trũng, sẵn sàng triển khai phương án di rời dân.
Bảo đảm an toàn về người và tài sản, đồng thời an toàn phòng dịch covid mười chín.
Tiếp tục duy trì lực lượng cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu, xử lý khi có yêu cầu.